Trận mưa lịch sử kéo dài liên tục trong những ngày vừa qua đã gây ra nhiều thiệt hại đối với nông nghiệp ở Đà Nẵng.
Trong đó làm thiệt hại hơn 86 ha rau các loại.
Điều này khiến cho rau xanh ở Đà Nẵng bị thiếu hụt và tăng giá gấp đôi so với bình thường.
Chợ Đống Đa, phường Thạch Thang, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng là một trong những khu chợ thuộc trung tâm thành phố.
Luôn thu hút đông đảo người tiêu dùng.
Tuy nhiên, trong những ngày sau mưa này, mặt hàng rau xanh các loại lại tiêu thụ chậm hơn so với bình thường.
Theo nhiều tiểu thương ở đây, giá rau tăng nên người sử dụng cũng hạn chế mua hơn.
Rau thì rau xanh thì thường là nó đắt hơn vì chắc là do nó ngập úng, chứ còn rau củ quả thì nó cũng bình thường, nó có nhích lên thì khoảng 1-2 nghìn đó thôi. Thì mấy ngày trước thì bình thường, sau hôm mưa nay là được từ hôm mưa bão mưa to đến trừ á là giá cả thì có những cái gấp đôi, gấp 3 lần. Là bán thì cao quá đâm ra ế chứ không có đắt, bởi vì khi mà hắn cao đây thì người dân.
Không chỉ tại chợ Đống Đa, dạo quanh các chợ trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Có thể thấy hầu hết mặt hàng rau xanh các loại đều có giá cao hơn so với trước mưa lụt.
Mỗi bó rau tăng từ 7 đến 10.000 đồng so với bình thường như rau muống, rau dền, rau cải.
Do nguồn rau tại Đà Nẵng thiếu hụt nên tiểu thương đã nhập thêm rau từ Lâm Đồng và các tỉnh.
Thành phố khác về Đà Nẵng nhằm bảo đảm cung cấp rau cho thị trường thành phố trong những ngày sau mưa lụt.